Ngày 8 tháng 11, Bộ Y tế có công văn số 9472 BITMT gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh về việc triển khai nghị quyết số 128 NQCP của Chính phủ.
Tại công văn này, Bộ Y tế đề nghị các bộ, ngành và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành tiếp tục chỉ đạo việc tổ chức.
Triển khai thực hiện nghiêm nghị quyết số 128 nqcp của Chính phủ và quyết định số 4800 QĐ-BIT của Bộ Y tế.
Chủ động thường xuyên đánh giá cấp độ dịch theo từng cấp, từ cấp xã và khuyến khích quy mô nhỏ nhất có thể.
Để có các biện pháp y tế hành chính phù hợp, đồng thời công bố, cập nhật kết quả đánh giá trên cổng thông tin điện tử.
Của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh và cổng thông tin điện tử Bộ Y tế.
Chỉ đạo tăng cường chủ động ra soát, giám sát, xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao đến từ địa bàn có dịch.
Theo hướng dẫn tại quyết định số 4800 QĐ-BIT ngày 12 tháng 10 năm 2021 và công điện số 1700 CDBIT.
Ngày 25 tháng 10 năm 2021 của Bộ Y tế.
Đáng lưu ý, về tổ chức xét nghiệm SARS cov 2, công văn nêu rõ, Ủy ban nhân dân các tỉnh chỉ đạo.
Chủ động xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp rt pcr hoặc xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Không đưa ra các yêu cầu người dân phải trình kết quả xét nghiệm khi vào địa bàn tỉnh thành phố.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai thì xử lý theo quy định.
Trong đó, lưu ý căn cứ vào điều kiện thực tế tại địa phương, Sở Y tế chỉ đạo việc quản lý người nhiễm Sars cov hai.
Tại cơ sở y tế hoặc tại nhà theo hướng dẫn tại quyết định số 4038 QĐ-BIT ngày 21 tháng 8 năm 2021 của Bộ Y tế.
Đồng thời, thiết lập các trạm y tế lưu động để đảm bảo công tác chăm sóc sức khỏe và phòng chống dịch cho người dân.
Theo quyết định số 4042 QĐ-BIT cùng ngày.
Về tổ chức cách ly, theo dõi sức khỏe với những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe.
Tử hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương, có giấy ra viện hoặc giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày về địa phương và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Thực nghiệm xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất, nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt.
Khó thở, đau rát họng, mất vị giác thì báo cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định.
Những người tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Thực hiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm sars cov hai vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy kể từ ngày về địa phương.
Những người chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín thực hiện cách ly mười 14 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm sars cov hai vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 14 kể từ ngày về địa phương.
Những người đã tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín hoặc khỏi bệnh covid mười chín tại nước ngoài.
Thì việc kiểm tra và công nhận giấy chứng nhận tiêm chủng, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín hoặc các giấy tờ tương đương khác của nước ngoài.
Theo hướng dẫn của Bộ Ngoại giao.
Bộ Y tế cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh chỉ đạo các cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Trung tâm thương mại, siêu thị, cơ quan, công sở, cơ sở lao động thực hiện nghiêm việc tự tổ chức xét nghiệm SARS cov hai cho người lao động.
Cụ thể, xét nghiệm khi có một trong các biểu hiện triệu chứng sốt, ho, mệt mỏi, đau họng, mất vị giác và khứu giác.
Khó thở hoặc có yếu tố dịch tễ, xét nghiệm khi bắt đầu tổ chức lại sản xuất và xét nghiệm ngẫu nhiên người lao động có nguy cơ cao lây nhiễm covid mười chín.
Thực hiện xét nghiệm bằng phương pháp gộp mẫu khi xét nghiệm định kỳ sàng lọc, xét nghiệm kháng nguyên nhanh gộp 3 năm hoặc xét nghiệm RT-PCR gộp 10 20.
Trên cơ sở tình hình thực tế của các cơ sở lao động trên địa bàn, các địa phương chủ động quyết định cụ thể theo từng cấp độ dịch về.
Tần suất, tỷ lệ xét nghiệm ngẫu nhiên cho người lao động có nguy cơ lây nhiễm cao, phương án tổ chức lưu trú tập trung, cách ly và tổ chức sản xuất khi có dịch tại cơ sở lao động.
Dừng áp dụng các nội dung có liên quan đến tần suất, tỷ lệ xét nghiệm, phương án lưu trú tập trung, cách ly, tổ chức sản xuất khi có dịch tại cơ sở lao động.
Tại các văn bản số 2787 QĐ-BIT ngày 5 tháng 5 năm 2021, 6565 BITMT ngày 12 tháng 8 năm 2021.

Năm 2021, 8228 bitmt ngày 30 tháng 9 năm 2021 của Bộ Y tế.
Số lượng vaccine hiện tại đủ bao phủ cho dân số, đồng thời triển khai tiêm mũi 3 vào cuối năm 2021, đầu năm 2022, theo Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long.
Chiều ngày 8 tháng 11, giải trình trước Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Thời gian qua, Việt Nam đã triển khai chiến lược vaccine hiệu quả trên các lĩnh vực như mua, nhập khẩu.
Tổ chức chiến dịch tiêm chủng. Đến nay, Việt Nam có thỏa thuận đơn hàng hợp đồng lên tới 200 triệu liều, đã tiếp nhận 125 triệu liều.
Theo Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long, chúng ta đang đẩy nhanh tốc độ đưa vaccine về trong cuối năm nay để phục vụ người dân miễn phí.
Hiện tại, cả nước đã tiêm được hơn 90 triệu liều với gần 84% dân số từ 18 tuổi được tiêm ít nhất một liều.
Hơn 40% số người từ 18 tuổi trở lên tiêm đủ hai liều. Việt Nam là một trong 20 quốc gia trên thế giới có số liều vaccine được tiêm nhiều.
Nhất, đứng thứ hai ở Đông Nam Á, đứng thứ bảy ở châu Á, là một trong nhóm ba nước có tốc độ tiêm nhanh nhất thế giới.
Ngoài ra, Việt Nam có hai vaccine trong nước đang thử nghiệm giai đoạn 3, một vaccine đang thử nghiệm giai đoạn 2.
Theo Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long, làn sóng dịch hiện nay với biến chủng Delta đã làm đảo lộn kết quả phòng chống dịch bệnh của các nước trên thế giới.
Việt Nam đã trải qua ba đợt bùng phát dịch bệnh và đang trong đợt thứ tư. Có thực tế là đợt dịch sau bao giờ cũng phức tạp hơn đợt dịch trước.
Đến nay, các tâm dịch như thành phố.
Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An đã kiểm soát được số ca nhiễm, ca tử vong.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cũng nêu, báo cáo của chính phủ đã thẳng thắn đề cập những tồn tại, hạn chế và nguyên nhân trong phòng chống dịch như.
Công tác dự báo có lúc chưa sát thực tiễn, việc chỉ đạo có nơi còn lúng túng, bị động, các địa phương thực hiện thiếu nhất quán, nhất là việc đi lại của người dân.
Hệ thống y tế bộc lộ nhiều hạn chế, nhất là y tế dự phòng và cơ sở.
Việt Nam cũng như các nước đã vừa làm vừa rút kinh nghiệm, liên tục điều chỉnh chính sách, chiến lược phù hợp.
Ngành y tế xin được chia sẻ những mất mát, tổn thất nặng nề về con người tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như các địa phương khác trong thời gian qua, Bộ trưởng nói.
Thời gian tới, Chính phủ, Bộ Y tế sẽ tập trung củng cố mạng lưới, cơ cấu lại hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Đổi mới cơ chế tài chính và mở rộng việc cung ứng dịch vụ y tế cơ sở.
Hiện nay, các địa phương đang triển khai chủ trương thích ứng an toàn, cơ bản đồng bộ, các tỉnh, thành không còn tình trạng phong tỏa diện rộng gây ảnh hưởng đến đời sống nhân dân.
Bộ Y tế hiện cũng đang hoàn thiện chiến lược tổng thể phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian tới.
Trước đó, đại biểu Nguyễn Đại Thắng, Phó Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Hưng Yên đề xuất.
Ngoài việc thực hiện tốt ngoại giao vaccine, Việt Nam cần tranh thủ các nguồn lực khác để có đủ 150 triệu liều vaccine tiêm cho người dân.
Về lâu dài, Việt Nam cần sớm tự chủ vaccine, tiếp tục quan tâm, đầu tư, đẩy nhanh chuyển giao công nghệ sản xuất, hạn chế nhập khẩu và phụ thuộc công ty nước ngoài.
Ông Thắng chia sẻ, rất mong thời gian tới, người dân cả nước tiếp tục ủng hộ, tự giác chấp hành các quy định phòng dịch.
Tích cực hưởng ứng kế hoạch tiêm vaccine với phương châm vaccine tốt nhất là vaccine tiêm sớm nhất.
Huyện Nhà Bè phát hiện 19 điểm dịch cộng đồng chuyển từ màu vàng sang cam.
Từng duy trì vùng vàng nhưng đến khuya mùng 7 tháng 11, huyện Nhà Bè chuyển sang vùng cam, một xã thuộc vùng đỏ.
Hiện Nhà Bè có 770 ca F0 đang được cách ly và điều trị tại nhà, trong đó có 395 điểm dịch hộ gia đình, 19 điểm dịch cộng đồng.
Tối 7 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC cho biết.
Trong ngày, đoàn công tác của Sở Y tế và đơn vị đã có buổi kiểm tra, đánh giá công tác phòng chống dịch tại huyện Nhà Bè trong tình hình mới.
Qua giám sát hoạt động phòng chống dịch tại huyện Nhà Bè từ ngày 1 tháng 10 đến 4 tháng 11.
HCDC ghi nhận tổng số ca bệnh COVID-19 cộng dồn tại địa phương là 2.551.
Ca, trong đó có 1.750 ca khẳng định bằng xét nghiệm RT-PCR và 801 ca xác định bằng xét nghiệm nhanh.
Theo đánh giá từ huyện Nhà Bè, nhìn chung các ca bệnh được phát hiện từ các công nhân dương tính.
Làm việc tại hai khu công nghiệp lớn là Hiệp Phước, Long Hậu và cư ngụ tại các khu trọ trên địa bàn.
Trong đó xã Hiệp Phước là địa bàn có số ca mắc mới cao nhất trong 4 tuần gần nhất so với toàn huyện.
Hiện huyện Nhà Bè có 770 ca F0 đang cách ly và điều trị tại nhà.
Trong đó có 395 ổ dịch hộ gia đình, 19 ổ dịch cộng đồng.
Việc cấp phát các túi thuốc A, B, C cũng được thực hiện kịp thời và theo đúng quy định.
Riêng túi thuốc C, huyện đã cấp phát 100% số lượng.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên gần một tuần nay phát hiện 27 ca nhiễm.
Trong đó 22 ca là bệnh nhân đang điều trị nội trú, 4 ca là người nhà.
Người bệnh một nhân viên y tế.
Các ca nhiễm xuất hiện tại ba khoa gồm khoa thần kinh nội tiết, khoa hồi sức tích cực và chống độc.
Khoa cơ xương khớp, thận tiết niệu và lọc máu.
Toàn bộ bệnh viện đã phong tỏa từ chiều 4.
Ca khởi điểm được phát hiện tại bệnh viện là một người phụ nữ trú tại thành phố Hưng Yên.
Điều trị tại khoa nội tiết.
Sáng 2 tháng 11, bà làm thủ tục chuyển viện lên bệnh viện Bạch Mai thì có kết quả dương tính nCoV.
Bệnh viện đã tạm ngừng tiếp nhận người khám chữa bệnh nội trú, ngoại trú.
Người bệnh chuyển tuyến thông thường để tập trung tầm soát dịch trong bệnh viện.
Bệnh viện chỉ tiếp nhận bệnh nhân nặng cấp cứu.
Làm việc với Thứ trưởng Y tế Đỗ Xuân Tuyên ngày 7 tháng 11, đại diện Sở Y tế Hưng Yên cho biết.
Trong đợt dịch thứ tư đến nay, toàn tỉnh ghi nhận thêm 389 ca nhiễm.
Trong đó 307 trường hợp đã khỏi bệnh ra viện và về nhà cách ly, 81 bệnh nhân đang điều trị, 1 ca tử vong.
Những ngày gần đây, tình hình dịch trên địa bàn tỉnh diễn biến phức tạp.
Xuất hiện các ổ dịch ở thành phố Hưng Yên, huyện Văn Lâm, huyện Kim Động trong bệnh viện.
Nguồn lây chủ yếu do người dân từ vùng có dịch và lái xe đường dài về tỉnh.
Tỉnh đang cách ly 9.505 người tại ba cơ sở cách ly tập trung.
Hưng Yên có 5 cơ sở xét nghiệm với công suất 1.100 mẫu đơn một ngày.
Mười cơ sở y tế để điều trị bệnh nhân theo mô hình ba tầng.
Thứ trưởng Nguyễn Xuân Tuyên đánh giá Hưng Yên là một trong những tỉnh làm tốt trong công tác phòng chống dịch.
Song hiện tình hình dịch chung vẫn còn phức tạp, tác động lớn đến phát triển kinh tế.
Ông yêu cầu tỉnh cần có phương án ứng phó dịch phù hợp và khôi phục sản xuất kinh doanh.
Ổn định đời sống theo lộ trình.
Thứ trưởng Nguyễn Xuân Tuyên nhấn mạnh, tỉnh cần tiếp tục tập trung đẩy mạnh tốc độ tiêm chủng.
Và nâng cao tỷ lệ bao phủ vaccine song song với việc khôi phục hoạt động của doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Hiện hơn 74% người dân Hưng Yên được tiêm mũi 1 và 28% người dân được tiêm hai mũi.
Tỉnh tính đến phương án điều trị F nhẹ tại nhà, tập trung nguồn lực hạn chế các trường hợp nặng lên và tử vong.
Thứ trưởng Bộ Y tế cũng đề nghị tỉnh nâng cao hiệu quả của tổ Covid cộng đồng.
Đẩy mạnh truyền thông để thay đổi hành vi nhận thức của người dân trong phòng chống dịch.
Đặc biệt là tiêm vaccine nhưng vẫn phải tuân thủ quy tắc phòng chống dịch.